Nhằm trang bị những kiến thức về quân sự, quốc phòng và các kỹ năng sống.
Qua đó rèn luyện ý chí, tính kỷ luật, nâng cao bản lĩnh cho thanh thiếu nhi.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp tổ chức.
Chương trình Học kỳ trong quân đội năm 2017 với chủ đề Em là bộ đội Cụ Hồ dành cho 100 thanh thiếu niên.
Từ 10 đến 15 tuổi trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Chương trình học kỳ trong quân đội diễn ra trong 10 ngày, từ ngày 5 đến ngày 14 tháng 6 với 100 học viên.
Là các em thanh thiếu nhi từ 10 đến 15 tuổi tham gia. Các em sẽ được học tập các nội dung.
Thực hiện các bài huấn luyện căn bản và nâng cao kỷ luật, tác phong quân đội, giáo dục truyền thống.
Anh hùng quân đội nhân dân Việt Nam, lòng yêu nước và tinh thần sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì đất nước.
Của Ban Thường vụ Tỉnh đoàn cùng với là Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tổ chức cho các em trong vòng 10 ngày, từ ngày mùng 5 tháng 6 cho đến ngày 14 tháng 6. Với cái
Với mục đích trải nghiệm trong môi trường quân đội cũng như là kỹ năng sống cần thiết cho các em.
Để các em trưởng thành hơn trong thời gian tới.
Thông qua mô hình này nhằm phát huy vai trò của tổ chức đoàn trong việc giáo dục thế hệ trẻ.
Rèn luyện ý chí, tính kỷ luật, xây dựng và hình thành thế hệ thanh niên có bản lĩnh, trí tuệ.
Giàu lòng nhân ái.
Tôi thấy là học kỳ trong quân đội là một sân chơi rất là bổ ích để giúp cho trẻ, qua đó trẻ sẽ rèn luyện được tính tự lập cao, rồi lại có tính tinh thần đồng đội. Thông qua chương trình.
Giáo dục ý nghĩa này, ban tổ chức khóa học mong muốn góp phần.
Xây dựng một thế hệ thanh niên Việt Nam tiên tiến, có bản lĩnh văn hóa con người Việt Nam.
Năng động, sáng tạo và mạnh mẽ, sẵn sàng cống hiến hết mình cho quê hương trong tương lai.
thông qua chương trình giáo dục ý nghĩa này ban tổ chức khoa học mong muốn góp phần

Thú, mới lạ, hấp dẫn là hành trang cho các em vững vàng hơn trong cuộc sống, luôn chia sẻ, biết yêu thương.
Năng động vì cộng đồng, vì tập thể và có trách nhiệm hơn với bản thân, gia đình và xã hội.